trưa chiều giảm mây hưởng nắng trời còn rét về đêm
với nền nhiệt độ ngày đêm giao động từ mười tám đến ba mươi độ

sang đến ngày mười ba tháng ba sẽ lại có một đợt không khí lạnh mới được tăng cường
khiến cho khu vực xuất hiện mưa trào giải rác cùng nền nhiệt giảm nhẹ
Tài sản, trả lại tài sản cho du khách. Thành phố cũng đã ra quân triển khai lực lượng 111 thường xuyên kiểm tra các cái đối tượng nghi vấn trên địa bàn và thông qua đó thì ngăn chặn ngay những cái hành vi.

với nền nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ hai mươi hai đến hai mươi năm độ
sang đến ngày mười ba tháng ba cũng do tác động của không khí lạnh được bổ sung

với các tỉnh miền trung khu vực từ thanh hóa trở vào đến thừa thiên huế
trong hôm nay và ngày mai trời nhiều mây nắng yếu

sau đó từ đêm ngày mười ba dưới tác động của không khí lạnh

thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây
vùng cao tây nguyên vẫn mang nét đặc trưng của mùa khô
nên tiếp tục là những ngày thời tiết ít mưa ngày nắng nhiều
Áp thấp phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông nên trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ chỉ có mưa ở diện vài nơi, trưa chiều giảm mây hửng nắng, trời còn rét về đêm với nền nhiệt độ ngày.
còn ban ngày nhiệt độ cao nhất sẽ tăng lên mức ba mươi một đến ba mươi bốn độ
các tỉnh thành nam bộ cũng là nơi có thời tiết ổn định nhất trên cả nước
khi phổ biến tạnh giáo ban ngày có nắng từ sớm với mức nhiệt độ trưa chiều

riêng miền đông nam bộ có nơi còn vượt ngưỡng ba mươi năm độ trời oi nóng
Vùng cao Tây Nguyên vẫn mang nét đặc trưng của mùa khô.
Nên tiếp tục là những ngày thời tiết ít mưa, ngày nắng nhiều.
Tại Tây Nguyên, mức nhiệt độ thấp nhất duy trì trong ngưỡng là 18 đến 21 độ.
Còn ban ngày, nhiệt độ cao nhất sẽ tăng lên mức là 31 đến 34 độ. Các tỉnh thành Nam Bộ cũng là nơi có thời tiết ổn định nhất trên cả nước.